Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 20 h ngày 1 tháng 8.
Thưa quý vị, vào chiều nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng.
Đã trao các quyết định về thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ trước thời hạn.
Trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình ba cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Tại gia đình các liệt sĩ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ân cần thăm hỏi, chia sẻ, động viên thân nhân.
Các gia đình liệt sĩ sớm vượt qua nỗi đau, sự hy sinh của các đồng chí đã để lại mất mát to lớn.
Đối với gia đình và lực lượng công an nhân dân, thể hiện tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ. Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an ghi nhận sự hy sinh dũng cảm.
Và những đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của các đồng chí.
Tin an ninh trả tự, với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân Danh Minh Quang, chú huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố.
Từ năm 2020 đến nay, Danh Minh Quang thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải.
Chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream có nội dung xuyên tạc, đưa thông tin sai sự thật.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Chính sách an sinh xã hội của địa phương, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Và làm mất ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hành vi của đối tượng Quang diễn ra trong thời gian dài, mang tính hệ thống, vi phạm luật an ninh mạng.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính nhưng vẫn ngoan cố không sửa đổi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Huỳnh Minh Trí trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Tâm Solar vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đưa ra xét xử và tuyên phạt 15 năm tù giam.
Năm 2020, Trí thành lập công ty Thành Tâm Solar chuyên buôn bán thiết bị và linh kiện điện tử viễn thông.
Từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, do gặp khó khăn về tài chính, Chi đã sử dụng thông tin cá nhân giả.
Để kêu gọi giới thiệu đầu tư dự án điện năng lượng mặt trời không có thật, gian dối trong việc đầu tư mua đất.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn.
6 tỷ đồng của bốn bị hại.
Một nhóm đối tượng thường xuyên móc nối với nhân viên y tế của các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Để lập khống hồ sơ bệnh án nhằm trục lợi bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm y tế vừa bị triệt phá.
Bảy đối tượng đã bị khởi tố.
Công an xác định các đối tượng tham gia bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm thương mại không có bệnh.
Không có nhu cầu khám chữa bệnh, nhưng khi được các đối tượng cò móc nối đến bệnh viện.
Đa khoa Thái An để trục lợi bảo hiểm y tế.
Tại đây, các đối tượng cung cấp căn cước công dân và thẻ bảo hiểm y tế cho 5 điều dưỡng.
Và hai bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Thái An để lập khống 153 bộ hồ sơ.
Chiếm đoạt số tiền khoảng 2,3 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Sĩ Thành.
Chú tỉnh Bắc Ninh, 16 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và 1 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 17 năm tù.
Từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, Thành đã ba lần mua ma túy của người tên là Cu Tèo.
Không rõ lai lịch tại huyện Trảng Bom rồi mang về nơi ở tại thành phố Biên Hòa.
Tổng cộng, Thành đã mua 180 viên thuốc lắc và 3 gói ma túy hàng khay.
Với số tiền là 70 triệu đồng.
Ngoài ra, công an xác định Thành còn có hành vi tàng trữ một khẩu súng tự chế.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết.